Tại xã Tân Lập, huyện Tân Biên, tỉnh Tây Ninh, Cục Hành chính Quản trị 2 thuộc Văn phòng Chính phủ đã tổ chức chương trình về nguồn, thăm tặng quà, khám, cấp phát thuốc miễn phí, trao học bổng cho người dân nghèo, các em học sinh tại địa phương.
Cùng dự có đồng chí Trương Hòa Bình, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Thường trực Chính phủ.
Tại đây, các đơn vị đã vận động để tổ chức khám, phát thuốc miễn phí cho 500 người dân thuộc huyện Tân Biên, người dân khu vực biên giới Campuchia, trao tặng 500 phần quà cho các gia đình có hoàn cảnh khó khăn, trao 200 suất học bổng cho các em học sinh có hoàn cảnh khó khăn.
Các đơn vị cũng trao số tiền 1,5 tỷ đồng cho tỉnh Tây Ninh để thực hiện hoạt động xây dựng nhà tình nghĩa cho các đối tượng khó khăn.

Để tạo hiệu ứng lan tỏa trong xã hội, Đảng bộ và nhân dân cùng chung sức, chung lòng triển khai nhiều mô hình hiệu quả để đưa Tân Biên phát triển và giàu đẹp trong tương lai.